Xin chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online với các tin tức cập nhật đáng chú ý.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 11 tháng 7 trên quốc lộ.
1A đoạn qua xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, hậu quả làm 3 người chết, 8 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát 72C 12822 do Đỗ Tiên Điệp trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định điều khiển theo hướng Nam Bắc.
Trên xe có ba người và chiếc xe khách mang biển số 30 Z 7978 do Phạm Xuân Cang trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Tại hiện trường, đầu chiếc xe tải bị bẹp rúm, trong khi đó phần đuôi chiếc xe khách cũng đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Vụ tai nạn khiến ba người chết tại chỗ.
Gồm hai người trên xe ô tô tải là Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Tuấn cùng chú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Một người trên xe ô tô khách là Lê Thị Xuân Hương, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tám người bị thương gồm một người trên xe tải và bảy người trên xe khách.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn bước đầu xác định là do tài xế xe tải thiếu quan sát, không làm chủ tốc độ, không giữ khoảng cách an toàn, tông vào đuôi xe khách.
Sáng nay ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh và Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Trong đó mỗi trường hợp tử vong được hỗ trợ 5 triệu đồng, mỗi trường hợp bị thương nặng 3 triệu đồng, xây sát 1 triệu đồng.
Sáng nay ngày 12 tháng 7, tại Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân khu 7 mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 4 và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Cùng đồng phạm trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tổ chức tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019.
Đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ của ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hiếu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng liên quan đến vụ án này.
Trong đó, ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận.
Đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc gây ra.
Trong vụ án này, một số đối tượng liên quan như Phan Thanh Hiếu, Đào Ngọc Viễn.
Đã bị các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai điều tra truy tố đưa ra xét xử.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại, Lê Văn Minh, Nguyễn Thế Anh là quân nhân phạm tội.
Nên thuộc thẩm quyền điều tra, truy tố, xét xử của các cơ quan tố tụng trong quân đội.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ một cháu bé trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa bị tẩm xăng đốt.
Gây bỏng nặng ở chân do không chịu đi trộm mũ cao su.
Công an huyện Yà Leo tỉnh Đắk Lắc đang vào cuộc điều tra.
Nạn nhân là cháu Niềm Y Ngách, 8 tuổi, trú tại xã Iason.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Hội chữ thập đỏ xã Yason đã đưa cháu.
Đến trung tâm y tế huyện Yà Leo thăm khám.
Tại đây các bác sĩ cho biết chân cháu Ngách có nguy cơ bị hoại tử.
Theo thông tin xác minh ban đầu từ Ủy ban nhân dân xã Yason.
Vào đêm ngày 11 tháng 7, một nam thanh niên trú tại xã Yà Hiao, huyện Yà Leo.
Chở Ngách cùng hai cháu nhỏ đi ăn trộm mũ cao su.
Khi tới nơi, cả ba cháu đều không đồng ý vào trộm cắp và bỏ chạy.
Lúc này hai cháu nhỏ chạy thoát được, riêng cháu Ngách bị nam thanh niên.
Bắt giữ lại và dùng xăng tẩm vào chân rồi châm lửa đốt gây bỏng nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang kiểm tra và xác minh tố giác.
Về tội phạm theo đơn của bà Ngô Thị Bảo Ngọc, trú tại phường Hiệp Thành.
Quận mười hai tố cáo Phạm Văn Giàn cùng đồng bọn có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn đã bán căn nhà cho người khác nhưng vẫn tiếp tục bán cho bà Ngọc.
Để chiếm đoạt số tiền là 2 tỷ 050 triệu đồng, đồng thời tố cáo Giang Văn Hải.
Cùng đồng bọn có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn ép bà Ngọc ký giấy trả nợ thay cho Phạm Văn Giàn.
Qua xác minh được biết căn nhà không số thuộc tổ 47C khu phố 7, phường Hiệp Thành, quận 12.
Phía trước có căn nhà số 92 trên 4 và căn nhà số 92 trên 4A hẻm ba trăm.
Đường Bùi Văn Ngữ, tổ 47C, khu phố 7, phường Hiệp Thành, quận 12, có liên quan đến vụ việc.
Để có căn cứ xử lý tố giác về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra mời những ai đã ký.
Thỏa thuận mua căn nhà trên từ Phạm Văn Giàn.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm, phòng cảnh sát hình sự đội 8.
Địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, tp hcm, gặp cán bộ thụ lý.
Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh, số điện thoại 069 318 7244, 092 444 3817 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với thủ đoạn tạo ra hàng loạt các khách hàng giả.
Thông tin giả, Nguyễn Hiễu Đạt trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định và đồng bọn đã lôi kéo nhiều khách hàng tham gia đầu tư trực tuyến lừa đảo và chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bóc gỡ đường dây này và bắt giữ 15 đối tượng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Hữu Đạt từng tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân Group Broker nhưng thua lỗ, sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng nhưng thu nhập thấp nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của.

Nhắn tin với những cái nick đó.
Để thực hiện hoàn hảo màn kịch này, các đối tượng tạo dựng hình ảnh cá nhân thành đạt, có đời sống sang chảnh trên mạng xã hội.
Một vài ngày đầu, chúng gửi tiền lợi nhuận như đã cam đoan để các bị hại tin tưởng và tiếp tục gửi tiền đầu tư.
Trong từ 1 đến 5 ngày sau khi khách đã chuyển lên mức đầu tư VIP.
Và gửi thêm tiền vào các tài khoản ngân hàng do chúng đưa ra.
Nguyễn Hữu Đạt chỉ đạo thông báo đã đặt cược hết tiền và bị thua, kèm theo hình ảnh bảng kết quả.
Nhóm VIP là có hơn 200 member.
Member là chia ra cho những thằng cầm VIP là mỗi đứa cầm tầm 40 nick VIP.
Tất cả là ekip em, một nhóm VIP tụi em ách một khách thật vậy thôi.
Họ không có kiến thức thì họ tự giao dịch thì họ thua lỗ.
Còn ví dụ như những nền tảng khác thì họ ví dụ như họ theo đánh theo người đọc lệnh.
Ví dụ người ta đánh buy thì đánh buy, hold sell thì đánh sell.
Thì từ những cái mà không có kiến thức đó, cũng đa phần thì mình cũng tự nghĩ ra là chính.
Và cái cải cách nó lên dần dần theo thời gian.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2022.
Nhóm này đã lừa đảo chiếm đoạt của một nữ nạn nhân tại phường 8 thành phố Vũng Tàu số tiền gần 1,8 tỷ đồng.
Khai báo tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Đạt và đồng bọn thừa nhận cho đến khi bị bắt.
Chúng đã dùng thủ đoạn này để lừa đảo.
Khoảng 300 khách hàng, chiếm đoạt được số tiền trên 60 tỷ đồng.
Lực lượng trinh sát của lực lượng BA05 Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phải tiến hành hoạt động vừa trinh sát trực tiếp.
Vừa trinh sát trên không gian mạng, nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Sự phối hợp nhuần nhuyễn, chặt chẽ kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ khác.
Đó là làm nên cái thành công của chuyên án.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an.
Đã thu hai xe ô tô.
Thùng máy tính để bàn.
năm mươi năm màn hình máy tính
Máy tính sách tay.
Khoảng 2.400 sim điện thoại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 15 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ hơn về hoạt động của nhóm tội phạm này.
Liên quan đến hoạt động lừa đảo của nhóm Nguyễn Hữu Đạt và đồng bọn.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của nhóm tội phạm này.
Đề nghị đến trình báo.
Tại phòng an ninh mạng và tội phạm công nghệ cao.
Hoặc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hoặc cơ quan công an các địa phương để phối hợp điều tra làm rõ vụ án.
Và tiếp ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát.
Hai, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1900.
73, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.